Nhân ngày văn hóa ẩm thực Palestine tại Hà Nội đã diễn ra buổi ra mắt hai cuốn tùy bút về đề tài ẩm thực của nhà văn Zili.
Sự kiện do Đại sứ quán Palestine và công ty cổ phần sách Thái Hà tổ chức.
Bộ đôi tùy bút ẩm thực, Tôi đã ăn cả cánh đồng hoa và Nửa vòng trái đất uống một ly trà.
Của nhà văn Di Li dày 650 trang với 107 câu chuyện về ẩm thực.
Là thể loại không nhiều người viết, nhưng tùy bút ẩm thực có sức hút riêng.
Chính vì thế, thời gian gần đây, chị dành nhiều thời gian để trải nghiệm các nền văn hóa ẩm thực.
Trong đó có ẩm thực Palestine.
Chị cho rằng ẩm thực không chỉ là ăn uống mà còn là hồn cốt, là văn hóa của mỗi dân tộc.
Phong cách ẩm thực luôn gắn liền với thổ nhưỡng, địa lý, tôn giáo và tính cách dân tộc.
Nên thông qua ẩm thực, người ta có thể đọc ra được nhiều mã số văn hóa và lịch sử của dân tộc ấy.
Bộ đôi tùy bút ẩm thực của nhà văn Di Li hứa hẹn sẽ làm thỏa mãn những bạn đọc yêu văn hóa ẩm thực.
Mà chưa có điều kiện trải nghiệm.